Kính chào quý vị và các bạn. Đến 6 giờ sáng nay đã có thêm hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở.
Quảng Nam. Hai ca mắc mới này đều là F1 và đều liên quan đến bệnh viện Đà Nẵng. Tính đến thời điểm này,
Việt Nam ghi nhận tổng cộng 672 ca mắc COVID-19, trong đó 378 ca đã được công bố khỏi bệnh, 8 ca.
Tử vong. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Đà Nẵng đã quyết định hoãn kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, dự kiến diễn ra vào hai ngày 9 và 10 tháng 8.
Thời gian tổ chức thi sẽ được thông báo sau.
Tiểu ban điều trị cho biết là đến ngày hôm qua còn 284 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại 27 cơ sở y tế trong cả nước.
Trong đó có 24 bệnh nhân tiên lượng nặng, 4 bệnh nhân đang phải thở oxy, 11 bệnh nhân nguy kịch có nguy cơ tử vong rất cao.
Trong số 11 bệnh nhân nguy kịch có nguy cơ tử vong rất cao.
Thì có 7 bệnh nhân thở máy xâm nhập ICU, 4 bệnh nhân phải sử dụng ECMO.
Tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 có 23 ca COVID-19 nặng, trong đó 18 ca từ Bệnh viện Đà Nẵng, 5 ca từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam chuyển đến.
Trong số này có 6 ca nặng phải lọc máu, chạy thận nhân tạo, ECMO diễn biến nặng.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng đang điều trị 5 bệnh nhân COVID-19 rất nặng, trong đó có 2 bệnh nhân đang sử dụng ECMO.
Các bệnh nhân này tiến triển nặng nhanh, tiên lượng rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đang điều trị 26 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 3 bệnh nhân có tiến triển nặng lên.
Vào tối ngày 3 tháng 8 vừa qua, tại khu vực đường Ít Kiêu, phường Ca Long, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã phát hiện một đối tượng người Trung Quốc có biểu hiện khả nghi nhập cảnh trái phép.
Kiểm tra, đối tượng xuất trình hộ chiếu mang tên.
Liang, sinh năm 1960, quốc tịch Trung Quốc, không có thị thực Việt Nam.
Đối tượng khai nhận vào ngày 29 tháng 7 được một người đưa ra biên giới cách cửa khẩu Đông Hưng khoảng 10 km.
Sau đó xuống đò di chuyển sang Việt Nam, ở tại một nhà trọ không nhớ rõ địa chỉ.
Đến ngày 3 tháng 8, khi đang liên lạc với một người Việt Nam để đưa đi vào các tỉnh miền trong tìm cơ hội làm ăn.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Bất chấp lệnh cấm tụ tập đông người phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Chính phủ, 11 thanh thiếu niên tụ tập trong một quán internet chơi game vừa bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng xử lý.
Chiều tối ngày 3 tháng 8, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra quán internet Cyber Gaming trên đường Ngô Văn Sở, thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện 11 nam thanh thiếu niên đang chơi game. Số này chủ yếu là học sinh sinh viên trên địa bàn.
Được biết tiệm internet này do Tôn Thất Hòa, 25 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm chủ.
Và giao cho Lê Việt Hùng, chú tại quận Cẩm Lệ làm quản lý.
Hòa thừa nhận đã được cảnh sát khu vực phổ biến về việc đóng cửa tiệm thực hiện lệnh giãn cách xã hội.
Nhưng vì lợi nhuận nên đã đồng ý cho Hùng lén lút mở cửa đón khách.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ để xử lý nghiêm.
Công an xã E Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập làm việc xử lý một trường hợp không chấp hành quyết định cách ly phòng chống dịch COVID-19 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã E Tiêu. Đó là Nguyễn Hữu Quyết, 19 tuổi, trú tại thôn 13, xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk. Trước đó, Quyết có chơi thân với một người bạn ở cùng huyện nhưng làm việc tại thành phố Đà Nẵng. Ngày 28 tháng 7, người bạn của Quyết từ Đà Nẵng về lại Đắk Lắk. Tại đây, Quyết có ở chung và tiếp xúc trực tiếp với người bạn này nhiều lần. Sau khi người bạn được đưa đi cách ly tập trung, ngày 2 tháng 8, Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu.
đó là nguyễn hữu quyết mười chín tuổi trú tại thôn mười ba xã yên